Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Học viện Hành chính Quốc gia và đón nhận huân chương lao động hạng nhì. 60.
Năm qua, học viện đã tổ chức bồi dưỡng về năng lực quản lý nhà nước cho hàng chục vạn lượt cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang, doanh nghiệp nhà nước của bộ ngành địa phương.
Cùng với đào tạo bồi dưỡng, nghiên cứu khoa học, biên soạn, xuất bản giáo trình, tài liệu, tạp chí khoa học.
Hiện học viện là thành viên cấp nhà nước của nhiều tổ chức quốc tế về hành chính, có quan hệ hợp tác với hàng chục cơ sở đào tạo và nghiên cứu về hành chính có uy tín trên thế giới.
Trong suốt hành trình xây dựng và phát triển Học viện Hành chính Quốc gia luôn nhận được sự quan tâm của các lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thời gian tới, học viện tiếp tục nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng, đặc biệt là đào tạo bồi dưỡng cho đội ngũ cán bộ tinh hoa, cán bộ chiến lược các cấp.
Tăng cường công tác tham mưu cho Đảng và Nhà nước là những nhiệm vụ học viện quyết tâm thực hiện trong thời gian tới.